xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
Tôi đánh giá cao sự hỗ trợ của Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Quảng Nam đối với công ty chúng tôi.
Thông qua trung tâm, chúng tôi đã tuyển dụng được một số lượng lớn người lao động.
So với những công nhân mà công ty trực tiếp tuyển dụng.
Thì có nhiều công nhân chúng tôi tuyển được qua trung tâm có những kỹ năng tốt, thái độ làm việc chuyên nghiệp hơn.
Đối với doanh nghiệp thì nhu cầu tuyển dụng lao động trên địa bàn của Quảng Nam thì tương đối lớn.
đối với doanh nghiệp thì nhu cầu tuyển dụng lao động trên địa bàn của quảng nam tương đối lớn
Tuy nhiên, cái kênh phổ biến nhất hiện nay đó là qua Trung tâm Dịch vụ Việc làm Quảng Nam.
Thì Trung tâm Dịch vụ Việc làm Quảng Nam cùng với doanh nghiệp đi tận cơ sở.
Để mà thực hiện các điểm giao dịch việc làm tại các huyện và các cái xã.
Tại một địa phương khác, từ đầu năm hai nghìn.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức được hơn 20 phiên giao dịch việc làm.
Tại các huyện, thành phố trong tỉnh.
Qua đó đã giải quyết việc làm cho khoảng
Lao động.
Chị Huỳnh Thị Bích Nhi là một trong số những công nhân này.
Chỉ sau một thời gian ngắn nghỉ việc tại công ty cũ.
Thông qua trung tâm dịch vụ việc làm, chị đã tìm được một công việc mới với mức thu nhập ổn định. Hồi trước.
Thì khi mà vào đây thì chúng tôi làm ở thành phố Hồ Chí Minh. Khi mà quyết định về quê thì cũng tìm hiểu kỹ, còn về có cái công ty ở lân cận đây nè thì mình cảm thấy công ty này phù hợp với yêu cầu của mình thì mình vô đây mình làm.
Và mình đã gắn bó được gần 4 năm.
Cái hiệu quả của trung tâm giới thiệu việc làm mang đến cho doanh nghiệp của chúng tôi.
Thì cũng mang lại một kết quả cũng tương ứng là tốt.
Tuy nhiên là cái tỷ lệ mà lao động phổ thông mà tìm đến trung tâm giới thiệu việc làm của mình thì còn ít.
Chỉ là lao động ở cấp trung thì nhiều hơn.
Tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Quảng Ngãi.
Hoạt động của trung tâm chủ yếu là tổ chức thu thập thông tin về việc làm trống.
Người tìm việc và đưa số liệu này lên website của trung tâm.
Đồng thời kết nối với cổng thông tin điện tử việc làm.
Việclamvietnam.gov.vn để có thể thông tin trên phạm vi toàn quốc.
Định kỳ, các trung tâm thực hiện việc phân tích, đưa ra các bản tin về thị trường lao động.
Bản tin dự báo thị trường lao động ngắn hạn trên địa bàn.
Ngoài những phiên giao dịch việc làm.
Người lao động khi thất nghiệp có thể đến trung tâm.
Bất kỳ ngày nào để được nhận tư vấn và giới thiệu việc làm mới.

Việc làm trống trên địa bàn Quảng Ngãi khá đông, cho nên là trung tâm liên tục kết nối, thường xuyên kết nối và liên tục kết nối với các doanh nghiệp về nhu cầu tuyển dụng cũng như việc làm trống để làm cái dữ liệu cầu lao động ở địa phương. Và hàng tháng là chúng tôi coi như đưa cái dữ liệu vào trong web của trung tâm.
Và cập nhật và công bố dữ liệu đó gửi về đến tận xã.
Trước kia ở tận xã, bên đây chúng tôi gửi về tới 1.000 mỗi.
Được phần là 1.500 thôn, đấy, 105.500 cái bộ dữ liệu này đến tận thôn.
Để người lao động ở địa phương, không chỉ người lao động thất nghiệp.
Mà người lao động phổ thông có nhu cầu làm việc bình thường.
Người ta vẫn tiếp cận được thông tin việc làm trống và thông tin tuyển dụng các doanh nghiệp.
Người ta lao động đến tiếp cận doanh nghiệp để phỏng vấn tuyển dụng.
Những con số đó đã cho thấy các trung tâm dịch vụ việc làm trên cả nước ngày càng phát huy vai trò của mình.
Trong việc kết nối cung cầu lao động, góp phần giải quyết việc làm cho lao động ở các địa phương.
Hoạt động giới thiệu việc làm, cung ứng và tuyển lao động của các trung tâm dịch vụ việc làm.
Cũng được tăng cường tính hiệu quả hơn thông qua hoạt động giao dịch việc làm của các sàn giao dịch việc làm.
Hiện nay, cả nước có 48 địa phương tổ chức sàn giao dịch việc làm.
Trong giai đoạn từ năm 2008 đến 2017, trên toàn quốc đã tổ chức được khoảng 8.000 phiên giao dịch việc làm.
Các phiên giao dịch việc làm được tổ chức với tần suất ngày càng tăng.
Số doanh nghiệp tham gia trung bình trong một phiên giao dịch việc làm khoảng từ 25 đến 60 doanh nghiệp.
Số người lao động tham gia trong một phiên giao dịch khoảng từ 400 đến 450 lao động.
Trong đó số lao động được sơ tuyển trong một phiên giao dịch việc làm khoảng 200 đến 230 lao động.
Thông qua hoạt động của sàn giao dịch việc làm, các trung tâm dịch vụ việc làm đã tạo môi trường thuận lợi.
Để người lao động và người sử dụng lao động trực tiếp gặp gỡ, phỏng vấn và tuyển dụng.
Theo kế hoạch của năm 2018, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Quảng Nam thực hiện rất là nhiều các hoạt động về kết nối việc làm.
Đưa các thông tin thị trường lao động đến với nhân dân.
Cụ thể là thực hiện các hoạt động.
Cạnh đó, các trung tâm dịch vụ việc làm đã tổ chức các hoạt động giới thiệu việc làm, cung ứng và tuyển lao động gắn liền với hoạt động tư vấn.
Theo báo cáo từ các sở Lao động Thương binh và Xã hội và Trung tâm Dịch vụ Việc làm các tỉnh, thành phố trong giai đoạn 2008-2017, tổng số lao động được tư vấn giới thiệu việc làm là gần 19 triệu lượt người.
Trong đó, số lao động nhận được việc làm do trung tâm giới thiệu và cung ứng là trên 5 triệu lượt người.